Nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ cháy tại căn nhà của người dân thuộc địa bàn ấp 1 xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, làm 3 người trong một gia đình thương vong. Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với đơn vị liên quan khẩn trương tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ vụ cháy. Ngay sau khi tiếp nhận tin báo xảy ra vụ cháy, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau 30 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn, không để cháy lan ra xung quanh.
Vụ cháy đã khiến bé gái 7 tuổi tử vong, hai người lớn còn lại đang được cấp cứu tại bệnh viện.
Ngành chức năng tỉnh Cà Mau đang làm rõ vụ nổ trên tàu cá khiến một ngư phủ tử vong trong lúc khai thác thủy sản trên biển.
Theo những người có mặt trên tàu cá CM 99059 TS cho biết, trong lúc phương tiện này với bốn ngư phủ đang hoạt động nghề cào trên biển thì nghe tiếng nổ.
Sau đó những người trên tàu phát hiện Trương Tuấn Em, chú tỉnh Trà Vinh, nằm ở phía sau lái tàu bị thương nặng ở phần mặt, máu ra nhiều, sau đó đã tử vong.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Tòa nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Văn Đầy.
Chú huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long về tội giết người xảy ra vào trưa ngày 30 tháng 3 năm 2022 tại nơi làm việc trong một công ty ở khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, Nguyễn Văn Đầy cùng với vợ và nạn nhân Hồ Huỳnh Công Nhật làm chung công ty tại khu công nghiệp Hòa Phú.
Vào khoảng 11 giờ ngày 30 tháng 3 năm 2022, trong lúc làm việc, Nhật và vợ của Đầy xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Đầy đến gặp Nhật thì xảy ra đánh nhau.
Đầy lấy kéo đâm liên tiếp vào Nhật làm Nhật tử vong. Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Đầy 10 năm tù về tội giết người.
Chiều nay, Công an quận 12 phối hợp cùng phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh điều tra truy xét nam thanh niên nghi dùng súng cướp cửa hàng tiện lợi ở phường Trung Mỹ Tây.
Theo thông tin ban đầu, gần trưa cùng ngày, nam thanh niên đi xe máy đến cửa hàng tiện lợi trên đường Hà Đặc, phường Trung Mỹ Tây, quận 12.
Người này sau đó vào trong cửa hàng dùng vật giống như súng uy hiếp nhân viên rồi lấy đi một số tiền.
Nhận được thông tin, cảnh sát khám nghiệm hiện trường, trích xuất dữ liệu camera an ninh và lấy lời khai của nạn nhân để truy xét kẻ gây án.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ đối tượng Đinh Văn Đoàn, sinh năm 1988, trú huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng 6 giờ ngày 27 tháng 12 năm 2021.
Đoàn từ phường Bình Minh, thành phố Lào Cai điều khiển xe máy xuống khu vực trường mầm non thuộc xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Phát hiện một người phụ nữ để ví trong cốp xe máy và quên chưa khóa cốp.
Đoàn đã mở cốp xe lấy đi chiếc ví, trong đó có 125 triệu đồng, nhiều thẻ cào của nhà mạng Viettel trị giá hơn 100 triệu đồng.
Hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ khác rồi bỏ trốn xuống thành phố.